Tại Hà Nội, Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam đã tổ chức diễn đàn khoa học.
Vai trò của kinh tế tư nhân trong phát triển kinh tế Việt Nam.
Tại diễn đàn, nhiều ý kiến của các đại biểu cho rằng để nền kinh tế tư nhân thật sự có những đóng góp to lớn hơn nữa.
Vào nền kinh tế quốc gia cần công khai, minh bạch, lành mạnh hóa cạnh tranh giữa khu vực kinh tế tư nhân và nhà nước.
Bên cạnh đó, năng lực quản lý của các cơ quan nhà nước cũng cần được chú ý, đầu tư để nâng cao.
Trước bối cảnh hội nhập kinh tế thế giới, để nền kinh tế Việt Nam phát triển thì vai trò của nền kinh tế tư nhân.
Cần được chú ý không chỉ về chính sách doanh nghiệp mà nhà nước cần đầu tư các nguồn lực về tài chính.
Nhân sự trình độ cao và các chính sách hỗ trợ về thuế.